Nhằm góp phần nâng cao chất lượng chương trình giáo dục, đổi mới các hoạt động chăm sóc giáo dục trẻ.
Các cơ sở giáo dục mầm non đã tích cực đổi mới, tổ chức cho trẻ được tham gia các hoạt động trải nghiệm thực tế.
Khám phá khoa học, tham quan, dã ngoại, giao lưu. Qua đó tạo điều kiện cho trẻ tìm hiểu, khám phá, hình thành kỹ năng và kiến thức mới.
Vừa qua, các trường mầm non trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã tổ chức hoạt động ngoại khóa.
Cho các bé tham quan và tìm hiểu về lịch sử chiến dịch Điện Biên Phủ qua tranh Panorama tại báo Nhân dân.
Các bé tỏ ra thích thú khi được chứng kiến hình ảnh về các chú bộ đội kéo pháo.
Đây là hoạt động ngoại khóa thiết thực vừa giúp các con em hiểu hơn về lịch sử, vừa tạo không khí vui tươi khi đến lớp cho các bé.
Cuộc triển lãm này thì tôi thấy rất là ý nghĩa, rất là bổ ích đối với cả các con.
Qua cái cuộc triển lãm thì các con đã nhìn được những hình ảnh, đã được làm quen, đã được quan sát và thấy được những hình ảnh.
Sống động của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Cũng trong tháng 5 này, đồng loạt các trường trên địa bàn thành phố Hà Nội đều tổ chức chương trình lễ trưởng thành cho các bé lớp mẫu giáo lớn.
Chương trình là dịp để các con thể hiện tấm lòng tri ân tới thầy cô, cha mẹ.
Trong năm học này thì nhà trường cũng đã đổi mới, tổ chức rất là nhiều hoạt động cho các con.
Các hoạt động học tập, vui chơi và các hoạt động ngoại khóa.
Hôm nay là chương trình lễ ra trường, nó là một cái dấu ấn rất là quan trọng, có ý nghĩa.
Đối với các con, ghi dấu các con đã trưởng thành ở cái cấp học mầm non.
Và cũng để làm một cái tiền đề cho các con vững vàng bước vào những mái trường tiểu học sau này.
Thời gian qua con đã được trải nghiệm rất là nhiều các hoạt động ở trường thì con đã thấy rất là vui.
Xin cảm ơn các thầy cô và bố mẹ. Các thầy cô đã dạy, đã chăm lo cho chúng con từng bữa ăn, giấc ngủ.
Chúc các bác, các cô mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc, có nhiều sinh trong ngoan, học giỏi ạ. Có thể nói việc xây dựng một môi trường hạnh phúc sẽ tạo điều kiện cho trẻ tự học hỏi được.